Phát triển kinh tế, văn hóa, giáo dục, xóa đói giảm nghèo và an sinh xã hội, tạo điều kiện giúp đỡ cư dân biên giới làm ăn chính đáng. Nhờ đó, hình ảnh của những người chiến sĩ biên phòng An Giang nói chung, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Phú Hội nói riêng được nhân dân tin yêu và quý trọng.
Và việc âm thầm làm từ thiện, giúp đỡ gạo tiền cho những mảnh đời bất hạnh, người dân nghèo khó mưu sinh trên địa bàn xã Phú Hội và các xã lân cận của Thiếu tá Nguyễn Văn Đông càng làm đẹp thêm hình ảnh của người lính biên phòng nơi đây.